Việc các cổ động viên quá khích, đốt, ném pháo sáng trong các trận đấu bóng đá ở nước ta.
Thời gian qua đã không còn là chuyện hiếm.
Và mới đây nhất, một nữ cổ động viên đã bị thương khá nặng trên sân Hàng Đẫy ngày 11 tháng 9.
Vì bị một quả pháo sáng bắn trúng.
Điều này làm dấy lên lo ngại về việc mất an toàn của các trận đấu bóng đá ở nước ta.
Đã đến lúc cần phải có những biện pháp mạnh tay để bảo đảm an toàn cho các trận bóng.
Với lực lượng vượt trội cùng lợi thế sân nhà.
Câu lạc bộ Hà Nội đã đánh bại Nam Định với tỷ số 6-1 ở trận đấu bù vòng 22.
Tuy nhiên, kết quả này sẽ không làm các cầu thủ và các vận động viên của câu lạc bộ Hà Nội cảm thấy vui.
Khi liên tiếp phải chứng kiến những hình ảnh không đẹp trong suốt trận đấu.
Nhiều lần trên khán đài đã xuất hiện những chùm pháo sáng.
Trước khi có một nữ cổ động viên bị pháo bắn trúng đùi phải đi cấp cứu ở phút thứ 56.
Ban điều hành giải và đồng thời Ban kỷ luật Liên đoàn bóng đá Việt Nam.
Sẽ có những cái họp và đánh giá về.
Trong quá trình chuẩn bị.
Và đồng thời là có những cái án phạt kỷ luật đối với các cái bộ phận có liên quan.
Đây không phải là lần đầu tiên các trận đấu trên sân Hàng Đẫy bị đốt cháy bởi các chùm pháo sáng.
Phải chăng do biện pháp kiểm soát còn lòng lẻo?
Và các hình thức xử lý chưa đủ sức răn đe đối với những cá nhân, tổ chức liên quan.
đối với các vi phạm trong quá trình tổ chức
Cái vi phạm trong quá trình tổ chức thì.
Cũng đều được Ban Kỷ luật Liên đoàn bóng đá Việt Nam xem xét và xử lý.
Chắc chắn là trong quá trình mà thu thập các cái thông tin hoặc các cái dữ liệu hoặc là các cái báo cáo để xử lý.
Thì ban kỷ luật và ban giải quyết khiếu nại cũng sẽ tiếp cận được những thông tin.
Liên quan đến những hình thức kỷ luật trước đây.
Và đồng thời là nếu mà nó chưa có đủ sức răn đe.
Chắc chắn là ban kỷ luật và ban giám thị này cũng sẽ có những cái cân nhắc.
Trong quá trình mà ra những quyết định kỷ luật để nó phù hợp.
Và đồng thời là hướng cái giải đấu nó theo hướng tốt hơn.
Ngay lúc này, các cổ động viên, những người yêu bóng đá chân chính.
Rất cần những giải pháp mạnh tay, quyết liệt từ các cơ quan chức năng.
Để trả lại sự an toàn cần thiết cho các trận đấu.
Để họ không còn phải lo sợ hay ám ảnh mỗi khi ra sân cổ vũ cho bóng đá nước nhà.